Ngày 25 tháng 9, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị thuộc Tổ chức Cây Hòa bình Việt Nam.
Phối hợp với đồn biên phòng Thanh, huyện Hướng Hóa, xử lý thành công hầm bom bi và đạn pháo sót lại.
Sau chiến tranh với số lượng lớn.
Theo người dân thôn Raman, xã Si cho biết, sau đợt mưa lũ đầu tháng 9, tại khu vực dãy sắn của người dân xuất hiện nhiều đầu đạn.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đã tiến hành thu gom bom bi.
Đầu đạn tại dãy sắn và dò tìm, phát hiện ở độ sâu 1,5 mét có nhiều vật liệu nổ.
Sau gần 2 giờ tiến hành xử lý, đơn vị chức năng đã đưa 75 quả bom bi Blue 24, hơn 220 đầu đạn các loại lên khỏi mặt đất và hủy nổ an toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục rà phá, tìm kiếm các loại vật liệu nổ ở khu vực xung quanh nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.